Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Cục Hàng không Việt Nam, các hãng hàng không.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV tiếp tục kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Trên các chuyến bay nội địa chở khách thường lệ.
Để từng bước hoàn thiện quy trình tổ chức vận chuyển và tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách.
Hiện nay, Bộ Giao thông Vận tải đang phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để thống nhất việc trích xuất thông tin di chuyển nội địa của hành khách qua ứng dụng pc covid.
Trong giai đoạn trước mắt, để tiếp tục kiểm soát hiệu quả dịch bệnh trên các chuyến bay nội địa.
Chở khách, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các hành khách tiếp tục thực hiện các tiêu chuẩn.
Điều kiện về hành khách, trừ việc phải hoàn thành bản cam kết như tuân thủ 5K.
Thực hiện khai báo điện tử, khai báo di chuyển nội địa trên ứng dụng pc covid.
Hoặc bằng hình thức phù hợp theo hướng dẫn của nhân viên hàng không tại cảng hàng không.